Ngân hàng đã giải ngân khoản vay đầu tiên cho dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Và cam kết là giải ngân 2.000 tỷ đồng trong tháng 3.
Ngân hàng đầu mối của dự án Vietinbank đã thực hiện giải ngân khoản vay đầu tiên.
Cho 4 gói thầu tại dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Trong tháng 3 năm 2020, dự kiến sẽ giải ngân khoảng 2.000 tỷ đồng vào dự án.
Thông qua các gói thầu đủ điều kiện.
Đại diện Việt Tin Banh cho biết đã cùng các ngân hàng đồng tài trợ.
Cam kết sẵn sàng đáp ứng đầy đủ vốn, kịp thời theo đúng hợp đồng đã ký với doanh nghiệp dự án.
Dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có tổng mức đầu tư 12.686 tỷ đồng.
Trong đó vốn chủ sở hữu và vốn huy động khác do nhà nước đầu tư huy động là 3.814 tỷ đồng.
Vốn ngân sách nhà nước hỗ trợ cho dự án là 2.186 tỷ đồng.
Và vốn tín dụng do liên danh các ngân hàng gồm Vietinbank, BIDV, Agribank, VPBank cho vay là 6.686 tỷ đồng.
Hiện khối lượng thi công đạt hơn 35%, mục tiêu chung của chủ đầu tư là thông tuyến dự án vào cuối năm 2020 và khánh thành trong năm 2021.